Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đón và tiếp nhận công dân trở về địa phương.
Vào 19 h 45 ngày 10 tháng 11, chuyến bay mang số hiệu VJ 2807 chở 210 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh hạ cánh xuống sân bay Cát Bi.
Đây là chuyến bay thương mại đầu tiên chuyên chở những công dân mắc kẹt từ vùng dịch phía Nam.
Có nhu cầu bay về địa phương, đáp xuống sân bay Cát Bi, Hải Phòng.
Thực hiện đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Hải Phòng áp dụng biện pháp không cách ly y tế tập trung.
Đối với hành khách xuống cảng hàng không quốc tế Cát Bi trên các chuyến bay thương mại nội địa và lưu trú tại Hải Phòng.
Theo đó, hành khách đến từ vùng nguy cơ cao, nguy cơ rất cao, vùng màu đỏ, màu vàng, màu cam.
Theo công bố của Bộ Y tế, phải thực hiện cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ hai và thứ bảy tính từ ngày về địa phương.
Người trở về từ vùng nguy cơ hoặc bình thường mới thì thực hiện theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Và lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV 2 theo phương pháp RT PCR vào ngày thứ bảy.
Mọi trường hợp về địa phương tại thời điểm này đều phải tuân thủ 5K.
Ứng dụng PC COVID không tiếp xúc đông người trong vòng 14 ngày.